Cũng trong ngày 18 tháng 4 tại Đắk Nông, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm mở lại phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với bị cáo Đỗ Văn Minh, nguyên bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Bị cáo Đỗ Văn Minh bị truy tố về 4 tội danh giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Đây là vụ án giết người đốt xác gây chấn động dư luận vào tháng 4 năm.
Theo cáo trạng, vì nợ số tiền lớn không có khả năng trả nên vào tháng 5 năm hai nghìn.
Bị cáo Minh đã lên kế hoạch trộm mộ lấy xác để tạo hiện trường giả là chính mình đã chết.
Mục đích của Đỗ Văn Minh là trục lội số tiền bảo hiểm nhân thọ khoảng 18 tỷ đồng.
Kế hoạch trộm mũ bất thành, Đỗ Văn Minh đã ra tay sát hại anh Trần Nho Vương.
Em họ bị cáo Minh tại nhà rẫy ở huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Rồi dựng hiện trường giả bản thân mình gặp tai nạn giao thông.

Gây án xong Minh bỏ trốn xuống Bình Phước.
Và bị công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ vài ngày sau đó.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo.
và giữ nguyên bản án sơ thẩm tuyên tử hình bị cáo đỗ văn minh